Đặc biệt là đối với những doanh nghiệp chưa tham gia vào thị trường này và có vốn ít, chất lượng nhân công không cao.
Theo ước tính của Hội Dệt may Thêu đan Tp Hcm, nguyên liệu sản xuất nội khối cả nước ước đạt chỉ khoảng 20-30% nhu cầu nguyên liệu của ngành dệt may.
Ngoài bài toán về nguồn nguyên liệu thì việc chưa có những lớp tập huấn về EVFTA chuyên sâu theo ngành cho dệt may cũng khiến nhiều doanh nghiệp trong lĩnh vực này gặp bối rối.
Hiệp hội cũng như Hội Dệt may Thêu Đan thành phố đó là đã đề xuất nhà nước có chính sách cũng từ lâu.
Nhưng mà chính sách đó hơi chậm và chưa phải quyết liệt lắm.
Nhưng mà lần này thì chính phủ đã có nghị quyết hỗ trợ cho cái doanh nghiệp hỗ trợ sản xuất các nguyên phụ liệu dệt may.
Thì tôi hy vọng rằng nó sẽ là động lực hỗ trợ những điều kiện thuận lợi cho các cái doanh nghiệp đầu tư sản xuất nguyên phụ liệu.
Phải có chính sách rất cụ thể.
Vì cái đó đó là đầu tư vốn này, công nghệ này, kỹ thuật này.
Nó đòi hỏi các doanh nghiệp phải bỏ ra cái tư duy nhiều.
Mà phải nối kết với các doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu.
Thì nó mới động lực của nó phát triển nhanh được.
Bên cạnh việc trông chờ vào chính sách của chính phủ.
Rõ ràng, các doanh nghiệp dệt may cũng cần phải chủ động trong việc nghiên cứu tìm hiểu.
Và có những chiến lược cụ thể để đáp ứng các quy tắc về xuất xứ kỹ thuật của EU đặt ra.
Nếu muốn tận dụng tốt những cơ hội từ hiệp định EVFTA.